Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa sơ thẩm hình sự xét xử bị cáo Lê Tân Định, trú tại huyện Tam Bình về tội giết người cướp tài sản xảy ra vào tối ngày 18 tháng 5 tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh.
Theo cáo trạng vào tối ngày 18 tháng 5 năm 2023, Định và một nam thanh niên trú tại tỉnh Đồng Tháp hẹn gặp nhau tại một nhà trọ thuộc phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Tại đây, nam thanh niên yêu cầu Định quan hệ đồng giới và sẽ cho tiền. Định đồng ý, nhưng sau đó nam thanh niên không đưa tiền như đã hứa. Định tức giận nên đã dùng tay bóp cổ và dùng đầu đập vào vùng trán nạn nhân. Thấy nạn nhân không có kháng cự nữa, Định đã lấy điện thoại rồi bỏ về nhà trọ.
Đến ngày 19 tháng 5, Lê Tân Định ra đầu thú tại Công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Tân Định mức án 16 năm tù về tội giết người và 1 năm tù về tội cướp tài sản. Tổng hình phạt mà Định phải chấp hành là 17 năm tù.